Thưa quý vị, thống kê trên cổng tiêm chủng quốc gia cho biết.
Tính đến 14 giờ chiều ngày hôm nay.
Cả nước đã tiêm được hơn 61 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Cũng liên quan đến công tác tiêm chủng.
Lãnh đạo Bộ Y tế đã tiếp tục có văn bản.
Gửi bí thư tỉnh ủy, thành ủy, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc tăng cường tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Trong khi đó, đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Đang đề nghị thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Tiến hành ra soát, lập danh sách học sinh trong độ tuổi từ 12 đến dưới 18 tuổi.
Đảm bảo đủ điều kiện để tiêm vaccine ngay khi có thể.
Ngoài danh sách học sinh đang theo học tại các cơ sở giáo dục.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm còn đề nghị các địa phương.
Ra soát bổ sung danh sách trẻ em từ 12 đến 18 tuổi trên địa bàn.
Bao gồm học sinh phổ cập, học sinh ngoài nhà trường.
Trước đó, Sở Y tế tp Hcm đã xây dựng và trình.
Ủy ban nhân dân thành phố kế hoạch triển khai tiêm vaccine.
Cho học sinh trong độ tuổi này. Dự kiến trước khi kết thúc học kỳ 1.
Học sinh có thể đến trường học tập trực tiếp vào học kỳ 2.
Theo số liệu của Sở Giáo dục và Đào tạo, số lượng học sinh.
học viên từ mười hai đến mười tám tuổi năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Tại tp hcm là khoảng gần 650 em.
Đối với trẻ thuộc lứa tuổi này không đi học thì phối hợp.
Với chính quyền địa phương để lập danh sách.